Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 sẽ được khai mạc vào sáng nay 21 tháng 10 tại thủ đô Hà Nội.
Đây là kỳ họp được cử tri cả nước quan tâm, không chỉ bởi hoạt động của Quốc hội sẽ tiếp tục có nhiều đổi mới.
Nhiều dự án luật quan trọng sẽ được thảo luận và thông qua.
Vậy cử tri đã đặt kỳ vọng như thế nào trong kỳ họp lần này?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 sẽ xem xét thông qua 11 dự án luật.
Một dự thảo nghị quyết cho ý kiến 8 dự án luật, trong đó có một số dự án luật đáng chú ý như luật thanh niên.
Luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư và luật doanh nghiệp.
Luật chồng luật, đan xen luật khác đã xảy ra. Vì vậy, cử tri mong muốn Quốc hội xem xét thông qua luật.
Cần phải bảo đảm tính thực thi và đi vào cuộc sống.
Nội dung các dự luật tôi thấy nó bao trùm rất nhiều trên mọi lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế.
Văn hóa với cái khối lượng như thế tôi cho là cũng là rất là lớn.
Phải đòi hỏi các đại biểu phải rất là nỗ lực.
Quá trình điều tra, quá trình xét xử thấy là rất nhiều tội phạm ấy luôn là lách luật.
Lợi dụng những sơ hở của pháp luật để phạm tội ác.
Thì chúng tôi rất mong muốn là Quốc hội không ngừng hoàn chỉnh cái hệ thống pháp luật.
Tôi rất kỳ vọng là các đại biểu Quốc hội sẽ xem xét kỹ càng, tốt hơn nữa.
Để tránh cái luật chồng luật. Thí dụ như luật thương mại, luật doanh nghiệp hay bị chồng nhau.
Thẳng thắn nhìn nhận những vấn đề tồn tại của các bộ ban ngành và những vấn đề bất cập.
Hướng giải quyết để công khai cho dân biết, đó là tâm tư mong muốn của các cử tri.
Quốc hội là có cái tình trạng.
Là vắng họp, đăng ở trên báo công khai nói vắng họp, nhưng mà ai vắng?
Vắng bao nhiêu người cho dân người ta biết cái đoàn đại biểu nào cho nó nghiêm túc đi, mình quốc hội mà, mình đại diện cho dân.
Đề nghị với đại biểu Quốc hội là cũng phải cho thanh tra thăm hỏi xem ai ký những cái giấy phép xây dựng những cái tòa chung cư 20 tầng trong giữa một cái khu phố quá chật hẹp.
Qua những kỳ họp Quốc hội vừa qua, nhiều cử tri cho rằng phương thức hoạt động của Quốc hội ngày càng đổi mới và cải tiến.
Đáp ứng được kỳ vọng của cử tri cả nước. Cử tri mong muốn tại kỳ họp lần này, các vấn đề liên quan trực tiếp đến đời sống dân sinh được bàn thảo cụ thể.
Mong rằng Quốc hội của chúng ta quan tâm hơn đến những vấn đề mà đất nước của chúng ta quan tâm.
Chúng ta phải thấy được cái thực tế ở dưới từng khu dân cư, từng địa bàn, từng thành phố để từ đó chúng ta phải có những cái luật phù hợp.
Ngoài ra, nhiều cử tri cũng mong muốn phương thức hoạt động của Quốc hội sẽ tiếp tục đổi mới và cải tiến.
Nhìn thẳng vào vấn đề, giải quyết thấu đáo, luật ra đời phải có tính răn đe, đáp ứng được kỳ vọng của cử tri cả nước.